Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa đã phối hợp với Trung tâm Y tế thị xã Bỉm Sơn.
Lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho 34 chuyên gia đến từ Trung Quốc.
Được cử sang để lắp đặt dây chuyền cho công ty xi măng Long Sơn Thanh Hóa.
Chuyên gia nói trên được đón từ cửa khẩu Lạng Sơn vào tối ngày 12 tháng 5.
Sau đó đưa thẳng về khu nhà ở của công ty xi măng Long Sơn để thực hiện cách ly theo quy định của Bộ Y tế.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thanh Hóa đã cử cán bộ cùng với Trung tâm Y tế thị xã Bỉm Sơn.
Tiến hành lấy mẫu bệnh phẩm xét nghiệm sars cov hai.
Kết quả xét nghiệm sẽ được thông báo vào sáng ngày mai.
Tính đến thời điểm hiện tại, tỉnh Thanh Hóa đang cách ly tập trung 195 người.
Trong đó có 161 người Việt Nam từ nước ngoài về nước, hiện đã có kết quả xét nghiệm âm tính lần một.